Với tinh thần san sẻ yêu thương, chung tay giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn đón xuân ấm áp đủ đầy.
Đoàn nghệ thuật tỉnh Con Tum vừa tổ chức chương trình giao lưu văn hóa nghệ thuật chào năm mới 2015.
Mang lại không khí ấm áp cho xã vùng sâu Đắc Long, huyện Con Plong còn gặp nhiều khó khăn.
Cùng với biểu diễn văn nghệ, đoàn nghệ thuật tỉnh Con Tum và câu lạc bộ I Love Con Tum đã trao 170 phần quà.
Gồm chăn đắp và áo ấm mới cho các hộ gia đình thuộc diện nghèo, hộ gia đình chính sách, trao 520 áo ấm mùa đông cho các em học sinh tiểu học.
Và trung học cơ sở, trao 100 đôi giày cho trẻ sơ sinh cùng 500 phần quà bánh kẹo cho trẻ em trong xã.
Với tổng giá trị 200 triệu đồng.